Đăng ký xét tuyển vào trường đại học Y nên các môn học khác của em chỉ xếp loại khá. Rất là lo lắng ạ. Tuy là bọn em thi khối B thì theo biết thì bọn em chỉ thi ba môn chính là toán, hóa, sinh, nên là bọn em tập trung vào ba môn đấy là chủ yếu, và các môn xã hội thì chúng em cũng không tập trung cái gọi là kiến thức của mình vào nhiều ạ. Nhiều ý kiến cho rằng việc sàng lọc thí sinh để xét tuyển ngành y bằng học lực lớp 12 là cần thiết. Tuy nhiên, hiện đã bước sang học kỳ 2 nên việc thay đổi đột ngột này sẽ làm xáo trộn việc học cũng như ôn tập cho kỳ thi.
Trung học phổ thông sắp tới. Bên cạnh đó, mức độ đánh giá và xếp loại học sinh của từng trường.
Trung học phổ thông cũng khác nhau, nên nếu dự kiến này được áp dụng sẽ khiến cho không ít học sinh.
Cái sự đánh giá yêu cầu đối với từng trường nó cũng không giống nhau, ví dụ đặc biệt là giữa trường công lập.
Với dân lập thì như vậy sẽ không có công bằng lắm cho học sinh.
Trường Đại học Y Hà Nội, trường top đầu trong cả nước về đào tạo ngành y. Trường cũng thường xuyên đưa ra.
Các tiêu chí cho phù hợp với yêu cầu xét tuyển của mình, việc Bộ Giáo dục và Đào tạo ngay lập tức đưa ra.
Thông tin thay đổi sẽ làm khó cho thí sinh. Tuyển sinh những thí sinh ưu tú nhất là mong mỏi của một trường.
Đặc thù như trường đại học Y.
Tuy nhiên, thay đổi thì cần có lộ trình. Ra cái tiêu chí học sinh giỏi cho lớp 12 và cho kỳ tuyển sinh năm nay thì.
Các trường cũng học sinh cũng đã học xong học kỳ 1 rồi, cho nên cái việc mà các em nếu mà chưa đạt được loại giỏi thì cũng sẽ gặp khó khăn. Chỉ còn hơn 3 tháng nữa.
Là các thí sinh sẽ phải làm hồ sơ đăng ký và hiện là thời điểm chạy đua với kiến thức cho kỳ thi.
Bất kỳ một thay đổi nào vào thời điểm này cũng khiến cho không ít thí sinh hoang mang và khó có thể bắt kịp.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Để cùng cập nhật những thông tin đáng chú ý khác.
Thanh Trúc rất vui được gặp lại quý
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra công tác đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tại các chợ và các cơ sở doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi sẽ ghi nhận động thái này ngay sau những sự kiện nổi bật trên mạng xã hội trong 24 giờ qua.
Thời gian qua, phương tiện vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Được đầu tư nâng cấp với nhiều đổi mới, song với ý thức của một bộ phận tài xế còn chưa tốt khiến cho dư luận bức xúc.
Thậm chí đã xảy ra nhiều vụ tai nạn liên quan đến loại phương tiện này.
Những buổi tuyên truyền luật an toàn giao thông cho tài xế xe buýt được đội cảnh sát giao thông công an quận Gò Vấp.
Thành phố Hồ Chí Minh đưa vào kế hoạch thường niên.
Việc chỉ ra những lỗi vi phạm thường mắc phải và phổ biến mức phạt hành chính đã nâng cao nhận thức của tài xế khi điều khiển phương tiện.
Cái lỗi.
Xe buýt mà thường vi phạm đối với cái quy định là đi không đúng phần đường, làn đường quy định đối với xe buýt.
Bóp kèn còi rồi cái tín hiệu chuyển hướng là thường vi phạm.
Do áp lực của công việc, trễ chuyến, một số tài xế đã bất chấp chạy với tốc độ cao.
Trong khi hạ tầng giao thông ở thành phố còn nhiều bất cập.
Do đó, thời gian qua đã xảy ra không ít vụ tai nạn liên quan đến xe buýt.
Vận chuyển hành khách thì nó.
Cũng có cái quy định về cái giờ giấc chạy.
Thì anh em cũng là cũng tuân thủ theo cái giờ giấc chạy.
Nhưng mà cũng cố gắng là không để mà xảy ra những tình huống tai nạn.
Cái người dân người ta phản ánh là đúng.
Nhưng mà nó cũng tùy cái đơn vị và cũng tùy người lái.
Tôi thấy những người mà chạy xe mà lấn nhanh vượt ẩu này nọ lên đường đó.
Cái điều sai người ta.
Mặc dầu mình biết rằng ví dụ như trong vấn đề xe buýt thì có giờ giấc.
Nó khống chế giờ giấc để.
Của mình. Nhưng mà mình dù gì nữa thì mình phải đảm bảo được cái an toàn người đi đường.
Ban an toàn giao thông của công ty cũng có những cái coi như là động tác.
Động thái coi như là mời anh em lái xe lên để mà nhắc nhở, chấn chỉnh.
Tùy theo cái mức độ vi phạm.
Nếu lỗi vi phạm nặng thì công ty sẽ có những cái hình thức là kỷ luật.
Theo cái quy định của coi như là quy định nội quy của công ty.
Trong khi các loại xe cá nhân đang tăng trưởng.
Theo cấp số nhân thì việc xây dựng hình ảnh xe buýt thân thiện, gần gũi, an toàn.
Sẽ thúc đẩy người dân sử dụng vận tải hành khách công cộng.
Từ đó góp phần kéo giảm ủng tắc giao thông tại các thành phố lớn.
Những ngày vừa qua, dịch vụ cho khách nước ngoài thuê xe máy tự lái.
Ngày càng nở rộ tại thành phố biển Nha Trang.
Tình trạng này đang báo động khi có nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Để phục vụ cho một số du khách muốn thuận tiện khi tham quan khám phá.
Khi đến với thành phố biển Nha Trang.
Các dịch vụ cho thuê xe máy tự lái ngày càng mọc lên ồ ạt.
Trên các con đường trung tâm thành phố, nhiều nhất là tại các phố Tây.
Dịch vụ trên luôn tiềm mẩn rất nhiều nguy hiểm do các du khách không quen địa hình.
Không có bằng lái xe của Việt Nam, lại chưa quen với luật giao thông của Việt Nam.
Là chạy xe trên làn đường bên phải.
Những năm qua tại Nha Trang đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông chết người.
Mà nạn nhân đều là du khách nước ngoài thuê xe máy tự lái.
Điển hình là một du khách Nga tự đâm vào giải bờ tường của cảng Nha Trang.
Tại bên đò Cầu Đá tử vong, hoặc một du khách Hàn Quốc cũng đã tử vong.
Khi tự đâm vào cột điện trên tuyến đường biển Phạm Văn Đồng.
Các khách này thường phóng nhanh trên các đường phố, nhất là trên tuyến quốc lộ 1A.
Đi các thắng cảnh, các điểm du lịch tại Khánh Hòa.
Tình trạng trên đáng phải báo động nên rất cần có sự can thiệp chấn chỉnh.
Của ngành chức năng giao thông tỉnh cũng như phải quản lý chặt chẽ các dịch vụ.
Cho khách nước ngoài thuê xe máy tự lái tại thành phố Nha Trang.
Thưa quý vị, trong hai ngày 15 và 16 tháng 1, Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra công tác đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tại các chợ và các cơ sở doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Đây là một trong những hoạt động trọng điểm của bang nhằm giúp người dân.
Yên tâm mua sắm trong dịp Tết này.
Đoàn đã kiểm tra tại các sạp kinh doanh.
Gia thực phẩm tại chợ Kim Biên quận 5, bánh mứt tại chợ Bình Tây quận 6, các quầy thực phẩm tại các siêu thị Co-op Food, Lotte Mart quận 7.
Tập trung chủ yếu kiểm tra hồ sơ pháp lý các điểm kinh doanh và kiểm tra thực tế.
Về điều kiện vệ sinh, sức khỏe và kiến thức của người bán, nguồn gốc hàng hóa.
Đặc biệt chú trọng kiểm tra các loại thực phẩm được tiêu thụ nhiều nhất vào dịp Tết.
Như các loại mứt, bánh kẹo, các loại hạt hướng dương, hạt dưa, hạt điều.
Và thực hiện test nhanh ngẫu nhiên với một số mẫu thực phẩm này.

đặc biệt chú trọng kiểm tra các loại hạt hứng dương bánh kẹo hạt dưa hạt điều sản
Bánh kẹo tại tp hcm hiện nay, chợ Kim Biên có 530 sạp với 314 hộ kinh doanh các mặt hàng, trong đó có 16 hộ kinh doanh hương liệu phụ gia phụ phẩm.
Tất cả các hộ đều đã được cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng có nhiều loại phụ gia vừa được sử dụng trong công nghiệp lẫn thực phẩm, khiến cho việc kiểm soát gặp không ít khó khăn.
Tại chợ Bình Tây có 2.358 sạp, trong đó 2.000 sạp kinh doanh thường xuyên. Năm nay có 21 sạp kinh doanh bánh mứt trong mùa Tết.
Trong thời gian này, ban quản lý chợ tăng cường kiểm tra an toàn thực phẩm tại các sạp kinh doanh, tuyên truyền tiểu thương nâng cao nhận thức kinh doanh mặt hàng đảm bảo an toàn cho người tiêu dùng.
Chút nữa tôi sẽ kiểm tra về cái giấy tờ nguồn gốc xuất xứ hóa đơn nữa, cái đó cũng hết sức là quan trọng.
Và những cái kết quả test nhanh thì nó sẽ có tính cách sàng lọc, nhưng nó là kết quả khoa học để chứng tỏ là ít ra là cái mức này nó an toàn.
Nó không chứa hàng the, nó không chứa phụ gia, nó không có bị nhiễm vi sinh. Đó, những cái mà nó bảo đảm để cho cái an toàn của người tiêu dùng.
Trong phần tới chúng ta sẽ có cái sự nhanh nhẹn hơn trong cái chính sách, hoặc là Hội đồng Nhân dân sẽ có những cái duyệt xét để mà có thể là trang bị thêm những phương tiện kỹ thuật.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm cho người dân trong dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố yêu cầu các cơ sở kinh doanh, các chợ cần chấp hành đúng các quy định về an toàn thực phẩm.
Thường xuyên phối hợp với các đội kiểm tra quận, kiểm tra liên ngành và tuyên truyền cho bà con tiểu thương kinh doanh các mặt hàng.
Đảm bảo an toàn, đối với những trường hợp vi phạm sẽ xử lý nghiêm mang tính răn đe.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Thanh Trúc mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin An ninh.
24 giờ. Trong phần tiếp theo, lần thứ ba người dân chặn xe ở bãi rác Nam Sơn khiến cho người dân nội thành rơi vào khủng hoảng rác thải sinh hoạt. Hạ viện Anh đã bỏ phiếu phản đối thỏa thuận Anh rút khỏi Liên minh châu EU hay còn gọi là Brexit. Tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.

hạ việt anh đã bỏ khỏi bãi rác nam sơn khiến cho người dân nội thành rơi vào khủng hoảng rác nam sơn
Ngoại của thủ đô. Ngày hôm nay tại thành phố Hạ Long, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2018, triển khai công tác phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao kết quả công tác mà Công an tỉnh Quảng Ninh đã đạt được trong năm qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Công an tỉnh Quảng Ninh cần nắm chắc chủ đề công tác năm 2019 mà Bộ Công an đã phát động, trong đó cần tập trung vào việc hoàn thiện thể chế, tăng cường cho cơ sở, chủ động nêu gương, nâng cao trách nhiệm, hiệu quả các mặt công tác, chủ động nắm chắc tình hình, quản lý chắc địa bàn, không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ, xử lý hiệu quả các vấn đề đặt ra, chú ý đến những loại tội phạm mới như tội phạm công nghệ cao, tín dụng đen, xây dựng lực lượng công an hướng về cơ sở, đồng.
Thời quan tâm hơn nữa đối với đội ngũ công an xã. Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 3 tập thể, 4 cá nhân, trao danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng công an nhân dân cho 10 cá nhân thuộc Công an tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp tục chuyến công tác tại các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long vào sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo triển khai công tác năm 2019 của Công an tỉnh Bạc Liêu.
Năm 2018, Công an tỉnh Bạc Liêu và Phòng Cảnh sát Hình sự thuộc Công an tỉnh vinh dự được Chính phủ tặng cờ thi đua là đơn vị xuất sắc trong phong trào thi đua năm 2018.
Bộ trưởng Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc cho ba đơn vị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận và biểu dương những nỗ lực thành tích đã đạt được trong năm 2018 của Công an tỉnh Bạc Liêu.
về nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Công an tỉnh Bạc Liêu cần bám sát yêu cầu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh của địa phương.
Từ đó xác định rõ trách nhiệm và quyết tâm chính trị cao nhất, đảm bảo tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân, phục vụ đắc lực nhiệm vụ chính trị của địa phương. Chú trọng nâng cao.
từ đó xác định rõ trách nhiệm và quyết tâm chính trị cao nhất đảm bảo tình hình an ninh chính trị trật tự an toàn xã hội sự bình yên hạnh phúc của nhân dân